Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 7 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 115 độ Kinh Đông trên khu vực Đông Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17. Trong khoảng 350 km tính từ tâm bão, gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km. Từ khoảng chiều tối nay 16 tháng 9, bão số 6 sẽ đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu nhanh.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 22,7 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông, trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, 60 đến 90 km trên giờ, giật cấp 11.
Từ tối nay, ở vùng biển Đông Bắc Vịnh Bắc Bộ.
có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, đêm tăng lên cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Nam bão số 6, gần sáng ngày mai 17 tháng 9, ở phía Bắc Quảng Ninh có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Ở các tỉnh Lạng Sơn, Cao Bằng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Các tỉnh, thành phố như Hải Phòng, Bắc Giang, Bắc Cạn, Hà Giang có gió giật cấp 6, cấp 7.